Theo Bộ Công Thương, 7 tháng qua, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 145,13 tỷ đô la Mỹ.
Xuất siêu 1,8 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn 2,6 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu tháng 7 ước tính đạt 22,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,5.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt gần 7 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,4.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt 15,61 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 7%.
Các mặt hàng xuất khẩu trong tháng 7 có kim ngạch tăng hơn tháng trước như hàng dệt may.
Máy móc thiết bị, phụ tùng, dụng cụ, điện tử, máy tính, linh kiện và giày dép.